Cướp giật chiếc xe máy của cụ ông 69 tuổi hành nghề xe ôm, đối tượng Nguyễn Đình Toàn, 30 tuổi, trú tại xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vì cần tiền mua ma túy sử dụng cho nên vào sáng ngày 1 tháng 7, Toàn đi bộ đến chợ huyện Cư Rút tìm người dân sơ hở để chiếm đoạt tài sản.
Khi thấy ông Nguyễn Văn Hiền, 69 tuổi, trú tại xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, hành nghề xe ôm đang đứng chở khách, Toàn đến thuê trở về hướng phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột với giá 100.000 đồng.
Đi đến đoạn đường vắng, trời mưa trơn trượt, xung quanh không có nhà dân, Toàn yêu cầu điều khiển xe giúp thì ông Hiền đồng ý.
Tuy nhiên trong lúc ông Hiền đang xuống xe thì Toàn liền rồ ga bỏ chạy. Sau đó Toàn đã bán chiếc xe máy lấy tiền tiêu xài và di chuyển về tỉnh Bình Dương.
Tại đây, để tránh bị công an phát hiện truy lùng, đối tượng đã tự nguyện xin đi cai nghiện tập trung.
Tuy nhiên cho đến ngày 28 tháng 7, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ được Toàn khi đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bình Dương.